Ngày 31 tháng 12 năm 2023, thông tin từ Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa đấu tranh triệt xóa thành công hai nhóm đối tượng.
Bắt giữ 6 đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản trên địa bàn.
Nhóm thứ nhất do đối tượng Hồng Long, sinh năm 1996, ngụ quận 6 cầm đầu, đã cùng ba đồng phạm là Thịnh, sinh năm 19.
Lưu Thanh Tuấn, sinh năm 2003, Lê Văn Hiếu, sinh năm 1977, ngụ quận 6.
Lãi suất mà Long cho các con nợ vay lên đến 540% trên một năm.
Khi người vay không trả đúng hạn thì Long chỉ đạo đàn em nhắn tin đe dọa, dùng sơn pha trộn với mắm tôm khủng bố để buộc trả tiền.
Các đối tượng còn tạt chất bẩn vào nhà người thân, láng giềng của người vay tiền để đòi tiền.
Theo công an, nhóm của Long đã tạc sơn nhằm cưỡng đoạt tài sản rất nhiều vụ trên địa bàn quận 6, tp hcm.
Nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen thứ hai do Tiêu Trần Quốc Huy, sinh năm 1989, quê Đồng Tháp.
Cùng Nguyễn Thị Ngọc Yến thực hiện.
Qua điều tra giữa năm 2022, Yến là nhân viên tín dụng của một ngân hàng trên địa bàn tp hcm.
Yến đã móc nối với Huy cho bà Hát, chủ của một doanh nghiệp vay hơn 10 tỷ đồng với lãi suất 150% trên một tháng.
Yến và Huy đã thu lợi bất chính số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hiện hai vụ việc đang được Công an tp Hcm tiếp tục điều tra xử lý.